Tỉnh Phú Yên đang nỗ lực thực hiện các giải pháp nhằm tăng giá trị sản xuất kinh tế lâm nghiệp.
Theo hướng tập trung quản lý, bảo vệ để phát huy chức năng đối với rừng phòng hộ, rừng đặc dụng.
Và đẩy mạnh trồng rừng sản xuất.
Thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong 3 năm, từ năm 2015 đến năm 2017, ngoài trồng mới được gần 1.600 hectare rừng phòng hộ.
Rừng đầu nguồn, tỉnh Phú Yên đã trồng được hơn 14.400 hectare rừng sản xuất.
Mô hình kinh tế hợp tác giữa các thành phần kinh tế cũng được xây dựng giữa các ban quản lý rừng.
Với hộ gia đình, doanh nghiệp với hộ gia đình. Trong đó chấp thuận chủ trương đầu tư cho 12 dự án trồng rừng.
Với hơn 41.600 hectare, tổng vốn đầu tư đăng ký là 1.169 tỷ đồng.
Tỉnh Phú Yên đang xây dựng đề án trồng rừng kinh doanh cây gỗ lớn và lâm sản ngoài gỗ dưới tán rừng.
đề án có quy mô ba trăm ba mươi sáu hectare rừng gỗ lớn và bốn trăm bảy mươi chín hectare trồng lâm sản ngoài gỗ dưới tán rừng
đề án có quy mô ba trăm ba mươi sáu hectare rừng gỗ lớn và bốn trăm bảy mươi chín hectare trồng lâm sản ngoài gỗ dưới tán rừng